Phát hiện tại nhiều tỉnh chưa có dấu hiệu hạ nhiệt. Số ca tử vong do Covid-19 vẫn ở mức cao. Thành phố Hồ Chí Minh cần nhân rộng mô hình bệnh viện chị em. Kịch bản tệ tại Anh, 75.000 người chết vì Omicron trong 5 tháng nữa. Châu Phi sắp nhận 1 tỷ liều vaccine nhưng thiếu ống tiêm.
Và các bạn đang theo dõi chương trình trên kênh Báo Sức Khỏe Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Vừa rồi là những thông tin chính sẽ có trong chương trình. Sau đây là nội dung chi tiết. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Mở đầu bản tin là thông tin đáng lo ngại khi số F0 mới phát hiện tại nhiều tỉnh chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Thanh Hóa và Nghệ An duy trì số ca mắc covid mười chín mới ở mức cao.
Đồng Tháp ghi nhận ca mắc COVID-19 cao nhất miền Tây với 750 f.
Tiền Giang có 545 f.
Và 1.805 ca test nhanh dương tính với SARS-CoV-2.
Ngày 11 tháng 12, Thanh Hóa ghi nhận 148 ca covid mười chín.
Trong đó có 114 trường hợp phát sinh trong tỉnh và 34 trường hợp trở về từ các tỉnh, thành phố khác.
Có nhiều bệnh nhân cộng đồng và cả bệnh nhân làm việc tại các khu công nghiệp.
Đến nay, Thanh Hóa đã ghi nhận 3.850 bệnh nhân covid mười chín.
Có 2.426 người được điều trị khỏi được ra viện.
Hai bệnh nhân tử vong.
Thanh Hóa đã triển khai gần 3,2 triệu mũi vaccine phòng covid mười chín.
Tỉnh Nghệ An ghi nhận 100 trường hợp mắc covid mười chín.
Trong đó có 31 ca mắc ngoài cộng đồng.
Các ca cộng đồng được phát hiện tại các huyện như Quế Phong, Thái Hòa, Tương Dương, Con Cuông, Hưng Nguyên, Kỳ Sơn, Nghi Lộc, Yên Thành và thành phố Vinh.
Trong ngày, địa phương này có 122 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh và ra viện.
Thêm một bệnh nhân tử vong.
Hiện tại còn 1.100 bệnh nhân đang điều trị.
Tại Cà Mau, trong số 722 ca có đến 503 ca cộng đồng.
Tính đến ngày 11 tháng 12, Cà Mau đã có 15.750 ca mắc covid mười chín.
Hiện đang điều trị 7.794 ca, tử vong 69 ca.
Cần Thơ có thêm 689 ca mắc mới và 13 ca tử vong.
Tính từ ngày 8 tháng 7 đến nay, thành phố này đã có 36.909 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 19 382 ca khỏi bệnh và 305 ca tử vong.
vĩnh long ghi nhận năm trăm bảy mươi sáu ca mắc covid mười chín
trong đó có bảy ca mắc covid mười chín
trong đó có bảy ca mắc covid mười chín

Trong ngày có thêm 7 ca tử vong, nâng số ca tử vong lên 151.
Tiền Giang có 545 ca f.
Trong đó có 73 ca cộng đồng, 472 ca trong khu cách ly.
Trong ngày có 1.805 ca test nhanh dương tính với SARS-CoV-2.
Thêm 10 ca tử vong, nâng số ca tử vong lên 600.
Xin được chuyển sang thông tin tiếp theo.
Sáng ngày 12 tháng 12, thông tin từ Trung tâm Chỉ huy điều hành phòng chống dịch COVID-19 tỉnh cho biết.
Tính đến nay, toàn tỉnh ghi nhận hơn 92,2 ngàn ca bệnh COVID-19 có kết quả xét nghiệm PCR.
Trong ngày hôm qua, ngày 11 tháng 12, có thêm 202 bệnh nhân được công nhận khỏi bệnh, 21 ca tử vong.
Cộng dồn từ tháng 7 năm 2021 đến nay, toàn tỉnh ghi nhận 1.005 trường hợp tử vong do Covid-19.
Chiếm tỷ lệ 1,09% tổng số bệnh nhân mắc covid mười chín.
Đáng chú ý, trong số này có 52 trường hợp tử vong tại nhà.
ngoài ra còn có một trăm mười chín bệnh nhân mắc covid mười chín
Bệnh nhân đang nguy kịch, phải chạy máy ECMO, thở máy xâm lấn, lọc máu liên tục.
Như vậy, so với thời điểm trước khi tỉnh bước vào trạng thái bình thường mới.
Số ca tử vong do Covid-19 trong ngày tiếp tục tăng.
Chưa đạt mục tiêu đề ra là giảm tối đa số ca tử vong và số ca bệnh nặng.
Hiện tại toàn tỉnh có hơn 14 bệnh nhân đang được cách ly.
Theo dõi điều trị tại các cơ sở y tế, các khu cách ly tập trung.
Và có hơn 6,1 ngàn f không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ cách ly tại nhà.
Quý vị và các bạn thân mến, ngày 12 tháng 12, Sở Y tế tp Hcm cho biết.
Mô hình bệnh viện chị em, tức là bệnh viện chị hỗ trợ cho bệnh viện em được đánh giá cao.
Đây là cách làm mới vừa mang tính chủ động hơn trong việc tiếp nhận điều trị bệnh nhân covid 19 nặng.
Vừa thể hiện trách nhiệm của một bệnh viện chị.
Cụ thể, Bệnh viện Nhân dân Gia Định được Sở Y tế tp hcm phân công tiếp nhận.
Trung tâm hồi sức tích cực COVID-19 của Bệnh viện Bạch Mai.
Bàn giao lại khi đã hoàn thành thời gian chi viện và xây dựng mô hình bệnh viện giã chiến ba tầng.
Bệnh viện được tổ chức thành 3 tầng, trong đó tầng 3 là tầng chuyên hồi sức bệnh nặng và nguy kịch.
Tầng này bao gồm khoa hồi sức cấp cứu ICU 1 và 2.
Các khoa ICU đều thực hiện được tất cả các kỹ năng hồi sức chuyên sâu.
Từ thở HFNC, thở oxy lưu lượng cao, thở máy không xâm lấn đến thở máy xâm lấn.
Lọc máu, chạy CRRT siêu lọc máu, chạy ECMO.
Tầng 1 và tầng 2 là các khoa bệnh nhẹ và trung bình.
Chủ yếu điều trị người mắc covid mười chín có bệnh nền, lớn tuổi còn tự chăm sóc được.
Và có nhu cầu thở oxy tối thiểu qua cannula.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam vừa chỉ đạo Bộ Y tế.
Ban hành hướng dẫn mới cách ly người nhập cảnh trước ngày 15 tháng 12.
Trên tinh thần tương tự người từ vùng dịch đến các địa phương khác ở trong nước.
Cụ thể, người nhập cảnh đã tiêm đủ hai mũi vaccine, có điều kiện xét nghiệm âm tính.
Chỉ cần được cách ly, theo dõi tại nhà với thời gian bảo đảm an toàn dịch bệnh.
Người chưa tiêm vaccine phải ở cơ sở cách ly trong nước với thời gian.
Điều kiện tốt nhất, thuận lợi và tiêm vaccine.
Tiến sĩ Nguyễn Hồng Vũ, Viện Nghiên cứu City of Hope, California, Mỹ cho biết.
Số ca nhiễm SARS cov hai ở Việt Nam vẫn đang tăng cao mỗi ngày.
Tuy nhiên, ngành y tế cơ bản kiểm soát được dịch bệnh và tỷ lệ tiêm vaccine tăng nhanh.
Vì vậy, việc không cách ly tập trung với người nhập cảnh đã tiêm đủ hai mũi vaccine covid mười chín.
Và có kết quả xét nghiệm âm tính là phù hợp tình hình mới.
Các trường hợp trên được cách ly tại nhà giúp giảm tải gánh nặng cho hệ thống y tế.
Tiết kiệm chi phí cho người dân.
Bên cạnh đó, việc này cũng tạo điều kiện thuận lợi hơn cho ngành du lịch.
Phục hồi kinh tế trong giai đoạn bình thường mới, tiến sĩ Nguyễn Hồng Vũ nói.
Đánh giá về nguy cơ lây nhiễm ra cộng đồng khi cho người nhập cảnh được cách ly tại nhà.
Tiến sĩ Vũ cho rằng điều này vẫn có khả năng xảy ra.
Hiện nay chủng mới xuất hiện nên tình huống người đã tiêm chủng đầy đủ vẫn nhiễm ncov là có thể xảy ra.
Xong, việc này không đáng lo ngại vì phần lớn người dân đã tiêm vaccine, nguy cơ bệnh nặng được giảm nhiều.
Đồng quan điểm, Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế cộng đồng, Đại học Y Dược Tp hcm cho biết.
Nhiều quốc gia khu vực Đông Nam Á đã có người nhập cảnh được cách ly tại nhà.
Ví dụ như Malaysia, quy định người đã tiêm vaccine cách ly 7 ngày tại nhà, 10 ngày với người chưa tiêm chủng.
Ở Indonesia, người nhập cảnh cần cách ly.
Tại Nhật Bản, người đã tiêm vaccine phải cách ly 10 ngày, chưa tiêm chủng cách ly 14 ngày.
Trong đó, Thái Lan áp dụng biện pháp đơn giản nhất với chương trình Test and Go.
Trong đó những người này cần cách ly bắt buộc một ngày để làm xét nghiệm, sau đó được đi lại tự do.
Theo Phó giáo sư Dũng, khi cách ly người nhập cảnh cần phải trải qua các xét nghiệm sau.
Ngày 1, xét nghiệm RT-PCR hoặc test nhanh tùy trường hợp nhập cảnh đường hàng không hay đường bộ.
Ngày hai tự xét nghiệm test nhanh tại nhà.
Ngày 3 được nhân viên y tế làm xét nghiệm.
Nhanh. Nếu âm tính họ được phép đi lại.
Tuy nhiên, người dân cần phải tự xét nghiệm nhanh mỗi ngày.
Đến ngày thứ bảy, họ tiếp tục được nhân viên y tế xét nghiệm lại.
Trường hợp đã tiêm vaccine vẫn có khả năng mang virus và phát tán ra cộng đồng.
Tuy nhiên, dù họ bị nhiễm chủng mới, các xét nghiệm RT-PCR hay test nhanh vẫn phát hiện được virus.
Nếu đảm bảo tuân thủ các quy định, chúng ta sẽ phát hiện được ca nhiễm và cách ly tránh lây lan.
Trưởng khoa Y tế cộng đồng Đại học Y Dược tp hcm cho hay.
Các chuyên gia cũng cho rằng để hạn chế dịch bệnh lan rộng, mất kiểm soát.
Phụ thuộc rất nhiều vào ý thức của người dân trong việc tự cách ly, phòng bệnh.
Dịch bệnh sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp, khó lường nếu chúng ta chủ quan lơ là, mất cảnh giác.
Trong tự bảo vệ mình, bảo vệ cho người thân và toàn xã hội.
Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm qua ngày 11 tháng 12, ca sĩ Ngô Quốc Linh.
Tên thật Nguyễn Duy Đức, quê ở Thừa Thiên Huế đã qua đời tại Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á.
Tp hcm, sau thời gian điều trị covid mười chín, hưởng dương 50 tuổi.
Con gái đầu của Ngô Quốc Linh chia sẻ, cha nhập viện 8 ngày trước, trước đó đã tiêm hai liều vaccine covid mười chín.
Nhưng tình trạng chuyển biến nặng do có bệnh lý nền về phổi.
Mọi việc xảy đến quá nhanh, gia đình chúng tôi rất bất ngờ, chị nói với nguồn này.
Ca sĩ Long Nhật cho Tuổi Trẻ biết, hai vợ chồng ca sĩ Ngô Quốc Linh có biểu hiện sốt.
Nhưng chỉ nghĩ bị đau răng, hành sốt.
Cả hai mua bộ xét nghiệm về tự kiểm tra nhưng không phát hiện bất thường.
Bốn ngày sau có biểu hiện mệt, vợ ca sĩ Ngô Quốc Linh xét nghiệm lại phát hiện dương tính với SARS-CoV-2.
Nhập viện điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á.
Hiện tại sức khỏe vợ Linh đã ổn, nhưng sau khoảng một tuần điều trị Linh không qua khỏi, Long Nhật chia sẻ.
Xin được chuyển sang các tin tức thế giới.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây đại diện CDC Mỹ tại Việt Nam cho rằng.
Bất kể biến chủng Omicron có đặc điểm gì, độ phủ tiêm chủng cao vẫn là yếu tố then chốt.
Đối với việc mở cửa an toàn, linh hoạt của Việt Nam.
Dù chúng ta phát hiện thêm điều gì về Omicron đi nữa, việc đạt được và duy trì độ phủ tiêm chủng cao.
Bằng các loại vaccine ngừa covid mười chín an toàn, hiệu quả vẫn sẽ là chiến lược then chốt.
Đối với quá trình tái mở cửa linh hoạt, an toàn của Việt Nam.
Tiến sĩ Matthew Moore, giám đốc chương trình an sinh sức khỏe toàn cầu thuộc Trung tâm Dự phòng.
Và Kiểm soát Dịch bệnh Mỹ CDC Mỹ.
Tiến sĩ Moore đưa ra nhận định về việc tỷ lệ tiêm chủng tương đối cao.
Có thể giúp gì cho Việt Nam trong bối cảnh xuất hiện Omicron?
Biến chủng lần đầu được ghi nhận ở Nam Phi từ cuối tháng 11 và đã lan ra hơn 50 nước, vùng lãnh thổ.
Thế giới vẫn đang chờ đợi thông tin về biến chủng Omicron, nhưng một số nghiên cứu ban đầu.
Ở Nam Phi cho thấy Omicron có thể dễ lây lan hơn chủng Delta nhưng không nghiêm trọng bằng.
Tính tới chiều ngày 10 tháng 12, độ phủ một mũi vaccine ngừa covid mười chín ở Việt Nam là 96,4%.
Và tỷ lệ tiêm đủ hai liều là 76,5 dân số từ 18 tuổi trở lên.
Tiến sĩ Moore cho hay, hiện tại chúng ta vẫn còn nhiều điều chưa biết về Omicron.
Nhưng cứ mỗi ngày trôi qua sẽ có thêm thông tin mới.
Omicron nhiều khả năng sẽ dễ lây lan hơn chủng SARS-CoV-2 ban đầu.
Nhưng mức độ lây nhiễm của nó so với Delta còn chưa được làm rõ, ông Mọ nói.
CDC Mỹ cho rằng người nhiễm Omicron có thể lây cho người khác.
Kể cả khi họ đã tiêm chủng hoặc không có triệu chứng.
tuy nhiên vị chuyên gia cdc mỹ lưu ý rằng các loại vaccine hiện tại được cho là sẽ bảo vệ người khác
tuy nhiên vị chuyên gia cdc mỹ lưu ý rằng các loại vaccine hiện tại được cho là sẽ bảo vệ người khác
lưu ý rằng các loại vaccine hiện tại được cho là sẽ bảo vệ người khác
Vệ người bệnh không trở nặng, nhập viện và tử vong do nhiễm chủng.
Vậy, các ca nhiễm trùng đột phá ở người đã tiêm chủng đầy đủ nhiều khả năng vẫn sẽ xảy ra.
tribrillie kinh doanh
Với các biến chủng khác như Delta, vaccine vẫn tỏ ra hiệu quả trong ngăn ngừa bệnh nặng, nhập viện và tử vong.
Ông Mọ khẳng định. Trước yêu cầu bình luận của Zing, vị chuyên gia.
Cũng nhận định Việt Nam đã làm tốt việc tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín.
Theo dữ liệu chính thức mới nhất, Việt Nam trong tháng qua tiêm trung bình khoảng 1 triệu mũi vaccine một ngày.
Đồng thời đã tiêm hơn 131 triệu mũi vaccine từ đầu chiến dịch tới nay.
Tiến sĩ Moore nói, Việt Nam đang đi nhanh hơn những nước khác có cùng mức thu nhập.
Trước đó, khi giải trình trước Quốc hội hồi tháng 11, Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết.
Việt Nam là một trong 20 nước có số liệu vaccine tiêm chủng nhiều nhất.
Đồng thời là một trong nhóm ba nước có tốc độ tiêm nhanh nhất thế giới.
Tính theo số liệu tiêm theo ngày và theo tuần.
Mới đây, các nhà khoa học thuộc hai nhóm cố vấn của chính phủ Anh dự đoán biến thể Omicron.
Có thể giết chết 25.000 đến 75.000 người tại nước này trong vòng 5 tháng nữa nếu không siết chặt phòng dịch.
Theo báo The Guardian, ngày 11 tháng 12, các nhà khoa học đưa ra cảnh báo thuộc nhóm cố vấn khoa học.
Các trường hợp khẩn cấp SAFE và nhóm khoa học về mô hình đại dịch cúm SBM.
Sử dụng dữ liệu thực nghiệm.
Nhóm nghiên cứu dự đoán biến thể Omicron sẽ bắt đầu chiếm ưu thế tại Anh từ cuối tháng 12 này.
Nếu không siết chặt các biện pháp phòng dịch hơn hiện tại.
Trong kịch bản lạc quan nhất, Omicron vẫn có thể khiến 2.000 người nhập viện mỗi ngày.
Từ ngày 1 tháng 12 năm nay đến ngày 30 tháng.
Tổng số người nhập viện trong giai đoạn trên có thể lên gần 175 người.
Và 24.700 người trong số này sẽ không qua khỏi.
Với kịch bản tệ nhất sẽ có 75.000 người chết vì mắc biến thể Omicron.
Trong giai đoạn trên, theo The Guardian.
Phần cuối bản tin sẽ là phần tin tức về tình hình dịch COVID-19 tại châu Phi.
Tình trạng thiếu thiết bị y tế, tắc nghẽn trong vận chuyển và thái độ do dự với vaccine.
Có nguy cơ cản trở việc tiêm chủng và ứng phó với đại dịch COVID-19 ở châu Phi.
1 tỷ liều vaccine COVID-19 dự kiến đến châu Phi trong những tháng tới.
Tuy nhiên, mối quan tâm của các chuyên gia y tế lúc này đã chuyển sang vấn đề.
Thiếu hụt thiết bị cần thiết để vận chuyển vaccine và triển khai tiêm chủng.
Chẳng hạn như ống tiêm ở khu vực này.
Bên cạnh đó, các chuyên gia cho rằng kế hoạch triển khai kém hiệu quả ở một số quốc gia.
Cũng có thể gây ra sự tắc nghẽn trong quá trình cung cấp vaccine cho người dân, theo Guardian.
Tính đến nay, chỉ có 7,5% người dân ở các nước châu Phi được tiêm ngừa COVID-19.
Nhiều nhà phê bình đổ lỗi cho việc tích trữ vaccine của một số quốc gia phương Tây.
Cho rằng đó là nguyên nhân hạn chế khả năng tiếp cận vaccine của các nước châu Phi.
Thậm chí một số người cho rằng đây cũng là nguyên nhân dẫn đến sự xuất hiện của biến chủng.
Omicron ở miền Nam châu Phi.
Tuy nhiên, các chuyên gia y tế đã chỉ ra một loạt các vấn đề có quy mô rộng lớn hơn.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết tình trạng thiếu ống tiêm, đặc biệt là ống tiêm loại 0,3 ml.
Sử dụng để tiêm vaccine Pfizer có thể làm chậm quá trình phân phối vaccine.
Do đó, tổ chức này đã tăng cường sứ mệnh hỗ trợ kỹ thuật ở 15 quốc gia tụt hậu.
Số liệu cũng đã cho thấy sự chênh lệch lớn giữa các quốc gia châu Phi.
Năm quốc gia đã đạt mục tiêu tiêm chủng 10% dân số vào cuối tháng 9.
Trong khi hơn một nửa số quốc gia trên lục địa này đang phải vật lộn để đạt được 1/3 tỷ lệ đó.
Trường hợp của Nam Phi, nơi đã tiêm chủng cho 40% dân số tính đến ngày 3 tháng 12.
Làm nổi bật một số vấn đề phức tạp liên quan.
Với lượng vaccine ước tính đủ cho khoảng 150 ngày tiêm chủng.
Nam Phi đã hủy một số lô vaccine khi đối mặt với sự phản đối tiêm chủng từ một số bộ phận dân cư.
Đặc biệt là những người ở nhóm tuổi từ 18 đến 34.
Một số vấn đề khác trong việc cung cấp vaccine của Nam Phi có thể xuất phát.
Từ những thiếu sót nội bộ, bao gồm cả việc chậm bảo đảm nguồn dự trữ ban đầu.
Ngoài ra, Nam Phi còn gặp phải các vấn đề về công nghệ, yêu cầu đăng ký thông qua điện thoại.
Hoặc máy tính đã tạo ra rào cản kỹ thuật ở quốc gia này, nơi chỉ có 60% người dân sử dụng Internet.
Tiến sĩ Richard Mihigo, điều phối viên của WHO cho biết, đến tháng 3 năm 2022.
Gần 1 tỷ liều vaccine được dự báo sẽ đến châu Phi.
Trên lý thuyết có thể bao phủ 70% dân số ở lục địa này.
tuy nhiên viện phóng viên của nam phi
Này có thể bị cản trở bởi sự bất ổn của một số quốc gia.
Chẳng hạn như Cộng hòa Nhân dân Congo và Nigeria.
Hệ thống y tế yếu kém, đặc biệt là ở khu vực bên ngoài các thành phố lớn.
Và sự lưỡng lự trong việc tiêm chủng có thể gây khó khăn cho việc triển khai tiêm vaccine.
Hệ thống y tế của Nigeria thiếu nguồn cung các vật dụng y tế hàng ngày như tạm bông.
Tủ lạnh bảo quản vaccine cũng phải hoạt động nhờ vào các máy phát điện bằng nhiên liệu đắt tiền.
Trong khi đó, hàng triệu người vẫn đang sống trong khu vực bị chiếm đóng bởi các băng cướp.
Hoặc phiến quân Hồi giáo, nơi các cơ quan y tế không thể tiếp cận.